Trong chương trình hồ sơ vụ án ngày hôm nay. Căn nhà này mới được thuê lại cách đây vài ngày với mục đích kinh doanh quán cà phê.
Để cải tạo không gian quán, chủ nhân quyết định thuê nhóm thợ vào để làm việc.
Thế nhưng khi mới đào nền nhà xuống khoảng 10 cm, nhóm thợ phát hiện một bộ xương người còn nguyên vẹn.
Hốt hoảng, mọi người hô hoán nhau và nhanh chóng báo cho cơ quan công an.
Tại công an phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, đồng chí cán bộ trực ban đang làm nhiệm vụ như hàng ngày.
Thì có một người đàn ông vào trình báo sự việc trên.
Khi đang thi công sửa nhà tại địa chỉ số 48 phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Thì phát hiện dưới nền nhà có bộ xương người đã phân hủy, chỉ còn lại xương.
Ngay khi nhận được thông tin, thì cán bộ trực ban đã báo cáo lại lãnh đạo công an phường xin ý kiến chỉ đạo.

Có cái nội dung vụ việc xảy ra như theo quần chúng nhân dân phản ánh.
Thì công an phường cũng đã kịp thời báo cáo cho trực ban hình sự công an thành phố.
Để cử các lực lượng chức năng tiến hành điều tra, xử lý vụ việc.
Còn riêng đối với công an phường thì cũng đã tiến hành phân công bố trí lực lượng.
Tổ chức bảo vệ hiện trường, che chắn và là giữ nguyên hiện trường.
Rồi là tổ chức phân luồng giao thông đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực.
Xảy ra vụ việc nhằm tạo điều kiện thuận lợi tốt nhất cho cái việc điều tra khám phá vụ án.
Khoảng hơn 17 giờ ngày mùng 3 tháng 12 năm.
Trực ban của phòng cảnh sát hình sự thì tại số nhà 48 Trường Chinh.
Thuộc phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Sau khi họ sửa sang nhà cửa, quán xá lại.
Thì phát hiện dưới nền nhà.
Có một cái.
Hài cốt đã phân hủy từ lâu, còn là xương.
Sau đó thì trực ban báo chỉ huy phòng.
Và được sự chỉ đạo của Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Phó Giám đốc công an tỉnh.
Chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự là chủ trì.
Để tham gia khám nghiệm và tổ chức điều tra.
Thông tin của quần chúng nhân dân cung cấp.

Ngay sau khi nhận được tin báo.
Lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường.
Những biện pháp nghiệp vụ cần thiết được triển khai nhanh nhất.
Công tác bảo vệ hiện trường, khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Được tiến hành hết sức tỉ mỉ, chính xác.
Tại biên bản khám nghiệm hiện trường ngày 3 tháng 12 năm 2017 xác định.
Nạn nhân là nam giới, ngoài 30 tuổi, thời gian chết trên 5 năm.
Hộp sọ bị vỡ vùng thái dương trảm trái, kích thước chiều dọc 11,5 cm, chiều ngang 8 cm, đường vỡ nham nhở.
Vỡ thành ngoài xương hốc mắt phải, đường kính 0,5 cm.
Kết luận nạn nhân chết do chấn thương sọ não.
Thì khi mà nhận được tin báo thì chúng tôi xác định được rằng là đây là một cái vụ việc phức tạp.
Và chúng tôi đã cử những cán bộ, những kỹ thuật viên và có nhiều kinh nghiệm nhất.
Và những phối hợp với các giám định viên sinh học để tiếp cận hiện trường.
Mà thực hiện khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm tử thi. Thì.
Khi mà tiếp cận hiện trường thì qua cái nắm tình hình ban đầu.
Rồi là quan sát sơ bộ cái tình hình hiện trường.
Rồi là cái vị trí mà nơi mà người ta phát hiện được cái tử thi.
Thì chúng tôi nhận định, ban đầu nhận định đây là một cái vụ việc hết sức phức tạp.
Căn nhà xảy ra vụ việc tại con phố Trường Chinh trên địa bàn phường Bắc Lý.
Thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Nơi đây là địa bàn tập trung đông dân cư sinh sống.
Thế nhưng từ khi phát hiện sự việc, toàn khu phố chìm trong nỗi hoảng sợ.
Không còn những nếp sinh hoạt như thường ngày.
Những cánh cửa thường xuyên khép kín, người người hạn chế ra khỏi nhà.
Ai cũng mong chờ kết quả của cơ quan điều tra.
Vào cái thời đó khi mà phát hiện được cái.
Hai cột đó ở trên cái địa bàn mà 48 Trường Chinh thuộc phường Bắc Lý.
Thì tình hình nói chung trên toàn thành phố thì cũng tình hình an ninh trật tự cũng bình thường.
Nhưng chỉ có một số cái dư luận ở khu vực gần hiện trường.
Thì cũng có đông người đến hiếu kỳ đến tụ tập xem.
Khi phát hiện ra vụ việc xảy ra trên địa bàn.
Thì công an phường đã thực hiện các biện pháp để trấn an dư luận.
Như đã bố trí các lực lượng cảnh sát hình sự.
Khu vực về nắm tình hình.
Đồng thời phân công bố trí lực lượng tổ chức tuyên truyền vận động nhân dân.
Để là giải thích cho nhân dân rõ về việc phát hiện cái hài cốt hiện nay chỉ còn xương.
Và đang chờ cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Và cũng là giải thích cho nhân dân rõ là không được là hoang mang lo lắng.
Và là có những nhận định suy đoán không đúng làm ảnh hưởng tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Cũng như là ảnh hưởng đến.
Quá trình điều tra xử lý cái vụ việc.
Nỗi lo lắng của nhân dân chính là áp lực lớn nhất nhưng cũng là động lực mạnh mẽ nhất.
Buộc những người đứng đầu lực lượng điều tra phải sâu sát trong công tác chỉ đạo.
Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình đã quyết định thành lập ban chuyên án.
Các trinh sát dày dạn kinh nghiệm được phân công tham gia vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng này.
giám đốc công an tỉnh quảng bình đã quyết định thành lập ban chuyên án

Để mà làm rõ cái vụ việc này, như là nạn nhân chết thì là ai.
Rồi là chết từ do đâu mà chết, rồi chết từ khi nào, rồi là có phải là do là án mạng hay không.
Rồi là có phải là nếu mà án mạng thì là hung thủ là ai và cái phương tiện công cụ gây án, cái thủ đoạn gây án nó như thế.

Khi mà nhận được thông tin mà người dân cải tạo nhà mà phát hiện một bộ hài cốt ở dưới nền.
Thì chúng tôi nhận định được rằng đây là một cái vụ án giết người và phi tang, chôn xác, giấu xác trong nhà.
Chính từ chỗ đó cho nên là thông tin báo cáo lên chỉ huy để là triển khai nhanh.
Bước đầu những cái biện pháp công tác để xác minh ngay tức thì luôn.
Khi tiếp nhận vụ án giết người, việc đầu tiên của ban chuyên án cần nhanh chóng xác định được danh tính của nạn nhân.
Thế nhưng trong vụ việc này, bộ xương được phát hiện tại thời điểm khá xa với thời điểm nạn nhân bị sát hại.
Bởi vậy, việc xác định danh tính nạn nhân không phải là điều dễ.

Một số đồ dùng của nạn nhân thì nó bị cũng phân hủy theo thời gian.
Những cái dấu vết đấy không còn là nữa.
Chỉ có là dấu vết trên tử thi và những cái thông tin của các nhân chứng.
Những người liên quan cung cấp thì từ đó mới lần theo dấu vết cũng khá là vất vả.
Để giúp cho phòng hình sự nhanh chóng xác định được danh tính nạn nhân.
Các chiến sĩ phòng kỹ thuật hình sự cũng ngày đêm nghiên cứu tỉ mỉ đến từng chi tiết nhỏ.
Họp bàn xem xét, đánh giá kỹ lưỡng, xác định thời gian xảy ra vụ án và không bỏ sót những chi tiết quan trọng trong công tác điều tra khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.